Mới đây, Đại hội chủ rừng lần thứ nhất đã diễn ra tại Hà Nội với sự tham dự của trên 213 chủ rừng.
Đại diện cho hơn 1 triệu hộ trồng rừng trên cả nước.
Hiện nay trên cả nước có 1,5 triệu hộ gia đình được giao đất giao rừng với diện tích hàng trăm nghìn hecta.
Ngoài các hộ gia đình cá nhân nêu trên, còn có trên 1 vạn cộng đồng dân cư thôn được giao rừng.
Chủ rừng là các ban quản lý rừng đặc dụng, ban quản lý rừng phòng hộ.
Các công ty lâm nghiệp và các tổ chức quản lý các khu rừng nghiên cứu khoa học và đào tạo.
Các chủ rừng trực tiếp là những người quản lý quản trị rừng tại cơ sở.
Vì vậy, việc thành lập Hội chủ rừng Việt Nam sẽ giúp các thành viên trong hội liên kết.
Giúp đỡ, chia sẻ kinh nghiệm cho nhau trong công tác quản lý, bảo vệ và phát triển rừng bền vững.
Trong khi trồng rừng thì nó cũng gặp những khó khăn.
Có thể là bà con là trình độ dân trí nó thấp nên là cũng chưa biết chọn các loại giống tốt nhiều lắm.
Và đất ở trên đấy là nó.
Rất khô cằn và là chủ yếu là đồi núi cũng nhiều.
Nên là bà con cũng muốn để sau này nếu mà có chương trình gì thì là chọn cho bà con những giống tốt hơn.
Và những cây giống nó phù hợp với các đất dốc, đất khô cằn ở trên đấy.
Mong các ban ngành hỗ trợ là có doanh nghiệp nào lớn.
Để cho chúng tôi.
Kết hợp với đoàn để đầu ra cho nó tiện lợi hơn.
Tại đại hội, các đại biểu đã bầu 27 chủ rừng vào Ban Chấp hành Hội Chủ rừng Việt Nam khóa 1.
Ông Hứa Đức Nhị được bầu làm Chủ tịch Hội Chủ rừng Việt Nam.
Việc thành lập Hội chủ rừng Việt Nam là một tin vui lớn đối với các chủ rừng.
Và những người có quan tâm trong cả nước.
Bởi hội là một tổ chức xã hội nghề nghiệp của các chủ rừng.
Thuộc mọi thành phần kinh tế trong cả nước tự nguyện thành lập.
Nhằm mục đích tập hợp liên kết, hỗ trợ giúp đỡ nhau trong quản trị rừng.
Trong việc thực hiện quyền và nghĩa vụ của chủ rừng.
Bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp của hội viên theo quy định của pháp luật.
Góp phần vào việc phát triển kinh tế xã hội của đất nước.